Truy bắt trộm bằng cách là đâm xe ô tô vào xe máy của hai kẻ trộm mèo làm một người tử vong.
Ba thanh niên là Lê Hoàng Anh, Đặng Đình Cường và Phạm Minh Phúc vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Điều tra ban đầu vào ngày 23 tháng 4, cả ba thanh niên này đang ngồi ăn nhậu tại một quán tại thị trấn Liên Sơn, huyện Lắc.
Thì phát hiện Nguyễn Nhất Duy và Lê Công Thành Long cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển xe máy đang bắt trộm mèo.
Hoàng Anh đã rủ Cường và Phúc lên xe ô tô do mình điều khiển để đuổi theo. Tuy nhiên hai đối tượng trộm mèo đã bỏ chạy.
Khi đi đến khu vực cổng trào huyện Lắc thì cả ba thống nhất đâm thẳng xe ô tô vào đuôi xe máy để bắt giữ.
Cú đâm mạnh khiến cho Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ, còn Lê Công Thành Long bị thương.
Sau vụ việc, ba thanh niên đã đến công an huyện Lắc để đầu thú.
Mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Trương Đình An quê ở Con Tum và Nguyễn Thanh Thảo.
Là đối tượng cầm đầu trú tại thành phố Thuận An, vừa bị công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra.
Qua công tác trinh sát vào tối ngày 21 tháng 4, khi Nguyễn Thanh Thảo và Trương Đình An thuê xe taxi di chuyển từ thành phố Thuận An.
Về khu phố 3A phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát để giao ma túy thì đã bị công an bắt giữ.
tại hiện trường công an thu giữ gần một viên máy
1 viên ma túy dạng thuốc lắc, một khẩu súng cùng 6 viên đạn.
Khám xét khẩn cấp nhà trọ của An tại phường An Phú, thành phố Thuận An, lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ.
Một túi ni lông có chứa kentamin cùng với 7 viên đạn.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một người không rõ lai lịch tại tp hcm với giá là 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong những ngày cuối của dịp nghỉ lễ, mật độ phương tiện tại các tuyến đường cửa ngõ.
Các trục chính của thành phố Hà Nội sẽ tăng cao khi người dân quay trở lại thủ đô sau thời gian nghỉ dài ngày.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai rất nhiều biện pháp từ túc trực thường xuyên cho tới chủ động phân luồng.
Tuyến đường vành đai 3, một trong những trục cửa ngõ chính của thủ đô Hà Nội, bất cứ phương tiện chở khách nào có dấu hiệu vi phạm.
Như chở quá số người hoặc dừng đỗ sai phép đều sẽ bị dừng lại kiểm tra.
Dịp nghỉ lễ này, cảnh sát giao thông cũng bố trí lực lượng mật phục nhằm tăng cường xử lý các xe dừng đỗ.
Đón trả khách sai trái phép.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ túc trực thường xuyên tại các khu vực cửa ngõ Hà Nội.
Và các trục đường chính của thành phố.
Khi có dấu hiệu ùn tắc xảy ra, lực lượng chức năng sẽ chủ động các phương án phân luồng.
Nhằm đảm bảo giao thông thông suốt và hạn chế tối đa tai nạn giao thông.
Liên quan tới công tác tiêm chủng cho trẻ em, dự kiến cho đến hết tháng 8 sẽ kết thúc chiến dịch tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trên cả nước để tạo miễn dịch cộng đồng.
Trước khi vào năm học mới.
Đó là thông tin từ chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cho đến nay đã có gần 1,6 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna được tiêm cho trẻ.
Ở lứa tuổi này tại 63 tỉnh thành phố và chưa ghi nhận trường hợp nào phản ứng nặng.
Tỷ lệ phản ứng sau tiêm đối với nhóm tuổi này tại nước ta là 5%, thấp hơn nhiều so với thông báo.
Của nhà sản xuất cũng như là thông tin từ Tổ chức Y tế Thế giới cũng như là các nước đã triển khai.
Như tại Hà Nội chỉ có 12 trên tổng số 150.000 trẻ em đã tiêm.
Có phản ứng nhẹ.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ hai đối tượng Trương Đình An.
Quê Con Tum và Nguyễn Thanh Thảo cầm đầu, ngụ phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Để điều tra về hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Thảo.
Vận chuyển ma túy từ địa phương khác đến địa bàn thị xã Bến Cát để tiêu thụ.
Đến tối ngày 21 tháng 4, khi Thảo và An thuê xe taxi di.
Chuyển từ thành phố Thuận An về khu phố 3A, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Để ra ma túy thì bị công an bắt giữ.
Tại hiện trường, công an phát hiện thu giữ gần 1 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Một khẩu súng cùng 6 viên đạn, một tờ tiền được gấp lại bên trong chứa ketamin.
Khám xét khẩn cấp nhà trọ của An tại phường An Phú, thành phố Thuận An.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ một ni lông chứa ketamin cùng 7 viên đạn.
An và Thảo khai nhận số ma túy trên được một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch.
Ở tp hcm thuê vận chuyển từ thành phố Thuận An về thị xã Bến Cát.
Với giá 10 triệu đồng.
Đến tiệm vàng giả mờ mua vàng, sau đó cướp giật 5,4 chỉ vàng rồi bỏ chạy.
Đối tượng Vũ Tiến Giáp, chú thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị công an thành phố Phúc Yên nhanh chóng bắt giữ sau một giờ gây án.
Vào khoảng 18 h ngày 30 tháng 4 năm 2022, Vũ Tiến Giáp điều khiển xe mô tô.
Theo hướng từ huyện Bình Xuyên đến thành phố Phúc Yên với mục đích nhìn thấy ai sơ hở.
Thì sẽ cướp giật tài sản.
Khi đi đến phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên, Giáp nhìn thấy hiệu vàng Thủy Trinh vắng khách.
Nên đã vào giả mua vàng.
Lợi dụng thời cơ, Giáp đã cướp một sợi dây chuyền vàng 5,4 chỉ.
Trị giá tài sản khoảng gần 16 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Bị chủ hiệu vàng truy hô, Giáp đã bỏ xe mô tô tại hiện trường và sau đó bắt xe taxi về nhà.
Tại cơ quan công an, Giáp khai nhận do áp lực vì bị đòi nợ nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Trước khi thực hiện hành vi này, Giáp đã chuẩn bị và ngụy trang một biển số xe để không bị phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã thu hồi các tăng vật liên quan vụ án.
Đồng thời hoàn thiện hồ sơ vụ án để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Công an huyện Cái Bè phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của anh Nguyễn Thanh Hoàng thuộc ấp An Lạc, xã An Thái Đông, huyện Cái Bè.
Lực lượng làm nhiệm vụ bắt giữ 22 đối tượng, tạm giữ trên 106 triệu đồng, 17 điện thoại, 15 xe mô tô.
Tụ điểm đánh bạc do đối tượng Nguyễn Hoàng Việt, chú ấp An Lạc, xã An Thái Đông tổ chức.
Trước khi bị cơ quan công an triệt phá, tụ điểm này đã một lần tổ chức đá gà với số tiền được thua là 14 triệu đồng.
Công an huyện Cái Bè tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, các khu cụm công nghiệp là nơi tập trung nhiều hàng hóa, nguyên vật liệu thuộc nhóm dễ cháy.
Như linh kiện điện tử, vải, nhựa, cao su, giấy, gỗ, xốp.
Khi xảy ra cháy đối với loại vật liệu này, vận tốc cháy lan lớn nếu không tổ chức cứu chữa kịp thời.
Sẽ gây thiệt hại vô cùng lớn về người và tài sản.
Chính vì vậy, thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh ban hành văn bản chỉ đạo, kế hoạch thực hiện triển khai.
Công tác phòng cháy chữa cháy tại khu công nghiệp và doanh nghiệp FDI, đặc biệt là xây dựng các mô hình.
Phát huy vai trò của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở, góp phần kiềm chế về số vụ và thiệt hại do cháy gây ra.
Đây là một buổi diễn tập của đội chữa cháy cơ sở tại công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Thái Nguyên.
Với 19 thành viên chia làm 2 ca, trực 24 trên 24 giờ, thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và nhanh chóng triển khai đội hình khi có sự cố xảy ra.
Việc thành lập, duy trì hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở và trang bị xe chữa cháy cho thấy doanh nghiệp.
Đã nhận thức rất rõ tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Trong quá trình hoạt động, công ty luôn đề cao việc kinh doanh tuân thủ luật, đặc biệt đối với các văn bản.
Luật về phòng cháy chữa cháy, đánh giá định kỳ để đảm bảo tuân thủ mọi quy định luật hiện hành.
Mỗi năm, chúng tôi tổ chức đào tạo, diễn tập về phòng cháy chữa cháy nhằm nâng cao hiểu biết, kỹ năng ứng phó.
Sự cố cháy nổ cho toàn bộ nhân viên, đồng thời tiến hành các hoạt động tuyên truyền đa dạng như trải nghiệm.
Phòng cháy chữa cháy, hội thao phòng cháy chữa cháy.
Hiện trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có 5 khu công nghiệp với 171 doanh nghiệp có vốn FDI. Để nâng cao năng lực.
Cho các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở tại những doanh nghiệp này.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên đã thành lập các đội, cử cán bộ trực tiếp.
Thường xuyên kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy, cũng như tham mưu xây dựng các phương án chữa cháy.
Cho các khu công nghiệp và doanh nghiệp FDI.
Trong quá trình theo dõi công tác quản lý nhà nước về phòng cháy cháy.
Thì về cơ bản các đơn vị có vốn đầu tư nước ngoài đều chấp hành nghiêm túc quy định của pháp luật Việt Nam về công tác phòng cháy cháy.
Đặc biệt là người đứng đầu cơ sở cũng rất là quan tâm đầu tư trang thiết bị, phương tiện, tổ chức tập huấn.
Rồi là tự kiểm tra an toàn phòng cháy cháy, tổ chức diễn tập và phối hợp rất là tốt với lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Do vậy là trong những năm gần đây, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên thì những cái vụ cháy nổ tại các đơn vị có vốn đầu tư nước ngoài.
Thì không có vụ nào cháy nổ lớn, hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Bên cạnh việc tích cực tuyên truyền pháp luật, đào tạo kỹ năng cho các đội viên đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Tại các khu công nghiệp, doanh nghiệp FDI, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã tham mưu xây dựng các mô hình điểm về doanh nghiệp an toàn phòng cháy chữa cháy.
Qua đó đã phát huy hiệu quả công tác phòng ngừa và xử lý kịp thời khi có sự cố xảy ra. Đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh thành lập thêm hai cái khu, hai cái cụm doanh nghiệp an toàn phòng cháy cháy nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của.
Các cơ quan đơn vị lân cận nếu khi có tai nạn sự cố cháy nổ xảy ra thì sẵn sàng chi viện cho nhau. Và trong cái hoạt động này thì các cái doanh nghiệp có thể học tập kinh nghiệm lẫn nhau cũng như là thi đua làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Cùng với đó tiếp tục đẩy mạnh công tác hướng dẫn trách nhiệm phòng cháy chữa cháy của người đứng đầu doanh nghiệp.
Đối với khu công nghiệp, doanh nghiệp FDI vi phạm, không chấp hành quyết định xử phạt.
Sẽ áp dụng các biện pháp ngăn chặn, xử lý phù hợp theo quy định của pháp luật.
Tạo môi trường kinh doanh an toàn, lành mạnh trên địa bàn.
Trải qua 2 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ.
Nhưng tại các địa điểm vui chơi ở Hà Nội luôn trong tình trạng quá tải.
Nhiều nơi có lượng khách tham quan tăng đột biến.
Khác hẳn với không khí vắng vẻ những ngày thường.
Rất đông người dân đã lựa chọn công viên Thủ Lệ là nơi vui chơi, tham quan trong dịp lễ.
Tại khu vực bán vé, hết lượt người này vào lại có lượt người khác ra.
Mặc dù ban quản lý đã có sự chuẩn bị từ trước nhằm hạn chế tình trạng quá tải.
Nhưng nhiều khu vực nuôi thú hay các khu vực vui chơi trong công viên vẫn chật kín khách.
Chỉ trong 2 ngày đầu nghỉ lễ.
Công viên Thủ Lệ đã đón tiếp hơn 50 lượt khách tham quan.
Tình trạng này cũng diễn ra tương tự tại các khu di tích ở Hà Nội.
Trước kia Văn Miếu có nhiều khách quốc tế, nhưng năm nay khách quốc tế chưa đông lắm.
Hiện nay vẫn chủ yếu là du khách tại Hà Nội và những vùng lân cận.
Trong đó có nhiều bạn học sinh, sinh viên đến tham quan.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định 05 2022.
QĐ-TTg sửa đổi, bổ sung quyết định 157/2007 QĐ-TTg ngày 27 tháng 9 năm 2007.
Về tín dụng đối với học sinh, sinh viên.
Theo đó, tăng mức cho vay tối đa đối với học sinh, sinh viên lên 4 triệu đồng một tháng từ ngày 19 tháng 5 năm 2022.
Đối tượng cho vay vốn đối với học sinh, sinh viên là thành viên của hộ gia đình thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Hộ có mức sống trung bình theo chuẩn quy định của pháp luật.
Quyết định 05 2022 QĐ-TTg có hiệu lực từ ngày 19 tháng 5 năm 2022.
Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi Sở Y tế các tỉnh thành, các bệnh viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế.
Cơ sở khám chữa bệnh thuộc các bộ, ngành, trung tâm mua sắm, tập trung thuốc quốc gia, vụ kế hoạch tài chính.
Bộ Y tế về việc đôn đốc mua sắm, đấu thầu thuốc, vật tư y tế, đáp ứng việc khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Bộ Y tế cũng đề nghị các đơn vị thực hiện đầy đủ các trách nhiệm có liên quan theo quy định của pháp luật về đấu thầu, mua sắm thuốc.
Vật tư y tế để cung ứng đầy đủ thuốc, vật tư y tế, đảm bảo quyền và lợi ích của người tham gia bảo hiểm y tế.
quyết định năm hai nghìn hai mươi hai quy đề ttg có hiệu lực từ ngày mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Thông tư 11/2022 TT BTC sửa đổi thông tư 265/2016 TT BTC quy định mức thu, chế độ thu, nộp, quản lý và sử dụng lệ phí cấp giấy phép sử dụng tần số vô tuyến điện.
Và phí sử dụng tần số vô tuyến điện đã bổ sung các trường hợp miễn phí sử dụng tần số vô tuyến điện sau.
Thiết bị đầu cuối vệ tinh phục vụ mục đích giám sát hành trình tàu cá.
Thiết bị vô tuyến điện hoạt động trên các băng tần quy hoạch cho phương tiện nghề cá đặt trên tàu.
Máy phát dự phòng có cùng tần số phát, cùng vị trí anten và công suất phát RP nhỏ hơn hoặc bằng máy phát sóng chính đã được cấp phép.
Hai đối tượng Trương Đình An và Nguyễn Thanh Thảo vừa bị công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra về hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo các trinh sát, khi hai đối tượng thuê xe taxi di chuyển từ thành phố Thuận An về khu phố 3A, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Để giao ma túy thì bị công an bắt giữ, thu giữ gần 1.000 viên ma túy dạng thuốc lắc, một khẩu súng cùng 6 viên đạn cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Các khu cụm công nghiệp là nơi tập trung nhiều hàng hóa, nguyên vật liệu thuộc nhóm dễ cháy như linh kiện điện tử, vải, nhựa, cao su, giấy, gỗ, xốp.
Khi xảy ra cháy đối với loại vật liệu này, vận tốc cháy lan lớn, nếu không tổ chức cứu chữa kịp thời sẽ gây thiệt hại vô cùng lớn về người và tài sản.
Vì vậy, triển khai thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy tại những khu vực này là việc vô cùng quan trọng, đặc biệt là xây dựng các mô hình phát huy vai trò của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Trải qua 2 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ, nhưng tại các địa điểm vui chơi ở Hà Nội vẫn trong tình trạng quá tải.
Mặc dù đã có sự chuẩn bị từ trước, nhưng nhiều khu vực nuôi thú hay các khu vui chơi trong công viên Thủ Lệ vẫn chật kín khách.
Chỉ trong 2 ngày đầu nghỉ lễ, công viên Thủ Lệ đã đón tiếp hơn 50.000 lượt khách tham quan.
Tình trạng này cũng diễn ra tương tự tại các khu di tích ở Hà Nội như Văn Miếu, Quốc Tử Giám.
Trước phản ánh về tình trạng khan hiếm thuốc trong điều trị bệnh nhân bảo hiểm y tế tại một số cơ sở khám chữa bệnh.
Bộ Y tế đã ra văn bản hỏa tốc gửi Sở Y tế các tỉnh thành, các bệnh viện có giường bệnh trực thuộc Bộ Y tế.
Các cơ sở khám chữa bệnh thuộc các bộ ngành, trung tâm mua sắm, tập trung thuốc quốc gia.
Vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Y tế về việc đôn đốc mua sắm, đấu thầu thuốc, vật tư y tế đáp ứng việc khám chữa bệnh.